Nhằm giới thiệu nét văn hóa truyền thống, tôn vinh giá trị văn hóa phi vật thể đại diện nhân loại được UNESCO công nhận.
Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đã tổ chức chương trình Hành trình qua các miền di sản với nhiều nội dung phong phú và hấp dẫn.
Với hoạt động điểm nhấn không gian di sản ca trù quan họ ví dặm, chương trình giới thiệu các loại hình nghệ thuật truyền thống.
Văn hóa phi vật thể đại diện nhân loại và cần bảo vệ khẩn cấp được UNESCO công nhận tại Việt Nam.
Tại đây, các nghệ nhân dân gian sẽ trình diễn, giới thiệu các loại hình nghệ thuật truyền thống tới du khách trong nước và bạn bè quốc tế.
Có thể tái hiện được những giá trị văn hóa dân tộc qua các cái miền di sản, qua các hành trình để du khách có thể trải nghiệm tới những không gian văn hóa, tới những di sản văn hóa phi vật thể mà hiện giờ rất nhiều các dân tộc qua các vùng miền Tổ quốc đang trao truyền, đang tiếp nối. Và với ý nghĩa đó thì chúng tôi cùng với các chủ thể văn hóa tổ chức các hoạt động để giới thiệu về văn hóa phi vật thể.
Hoạt động chuyên đề gốm truyền thống giai điệu từ đất thu hút nhiều du khách với hoạt động trưng bày.
Giới thiệu các sản phẩm gốm thủ công truyền thống tiêu biểu.
Nghệ nhân giới thiệu quy trình làm gốm, chương trình trải nghiệm bạn làm thợ gốm.
Với các không gian cho du khách được trải nghiệm một số công đoạn làm gốm truyền thống.
Tôi cảm thấy là rất khâm phục bởi vì là từ một cái chất liệu đất sét, từ một.
Rất là đơn giản nhưng mà người nghệ nhân đã thổi hồn vào đó để tạo ra nhiều các cái sản phẩm.
Một loại sản phẩm thôi cũng có sự đa dạng và phong phú về các cái kiểu.
Cũng như là gửi gắm những cái đường nét và ý nghĩ, suy tư của mình vào trong đó.
Bên cạnh đó, du khách còn được tham gia các hoạt động trưng bày, triển lãm.
Giới thiệu hình ảnh về các loại hình nghệ thuật.
Giới thiệu khoảng 60 ảnh về hành trình đến với di sản UNESCO.
Và việc bảo tồn, phát huy, quảng bá những loại hình văn nghệ.
Dân gian truyền thống của dân tộc.
Khi mà đến đây được trải nghiệm một số các hoạt động như là làm gốm.
Hát chầu, hát văn và đặc biệt vừa xong là vào ngôi nhà dài của dân tộc Ê Đê.
Thì là cảm thấy rất là hay, hiểu biết thêm được nhiều.
Đến với hành trình qua các miền di sản, du khách được khám phá.
Trải nghiệm các loại hình nghệ thuật truyền thống độc đáo của dân tộc.
Góp phần bảo tồn, phát huy quảng bá những loại hình.
Văn nghệ dân gian truyền thống, tăng cường giao lưu giữa các dân tộc.
Đoàn kết, gắn bó, hỗ trợ cùng phát triển.